Ngay sau lễ đón tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden.
Trao đổi những phương hướng hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Và tại cuộc gặp báo chí sau cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đều khẳng định.
Cả Việt Nam và Hoa Kỳ đều hoan nghênh việc hai nước xác lập quan hệ ở tầm cao mới là đối tác chiến lược toàn diện.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước và mong muốn tăng cường hợp tác vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững trong bối cảnh mới.
Tôi và ngài Tổng thống Joe Biden đã thay mặt hai nước vừa quyết định thông qua tuyên bố chung.
Nâng tầm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác, phát triển bền vững.
Giờ đây, chúng ta sẽ.
Nâng cấp mối quan hệ hai nước nhằm thúc đẩy an ninh và thịnh vượng tại một trong những khu vực quan trọng nhất trên thế giới.
Chúng ta sẽ nâng cấp quan hệ hai nước lên đến mức là quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Và chúng tôi rất vui vì điều này.
Đây là bước đi vô cùng thiết yếu với hai nước, thể hiện sức mạnh của bản thân quan hệ hai nước.
Vào lúc chúng ta đang phải đương đầu với nhiều thách thức có tác động lớn tới quan hệ trong khu vực và trên thế giới.
Trước đó, trong cuộc hội đàm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng, đánh giá cao Tổng thống Joe Biden thăm Việt Nam.
Đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 10 năm xác lập quan hệ đối tác toàn diện.
Chuyến thăm có ý nghĩa đặc biệt là dịp để lãnh đạo hai nước trao đổi về quan hệ hai nước và các vấn đề quốc tế.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình, hợp tác phát triển bền vững ở khu vực và thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joe Biden nhất trí rằng.
Thực tế đã qua cho thấy những yếu tố quan trọng hàng đầu đối với sự phát triển của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Là việc tôn trọng đầy đủ những nguyên tắc cơ bản định hướng cho quan hệ hai nước.
Trong đó có tôn trọng hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế và thể chế chính trị, độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Tổng Bí thư nhấn mạnh sự hiểu biết lẫn nhau, hoàn cảnh của nhau, tôn trọng các lợi ích chính đáng của nhau.
Và không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau luôn có ý nghĩa quan trọng.
Phương châm đặc thù cho sự phát triển quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ là gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai.
Việt Nam đánh giá cao và coi trọng khẳng định của Hoa Kỳ là ủng hộ Việt Nam mạnh, độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Tổng Bí thư đánh giá cao các nội dung được thảo luận giữa lãnh đạo hai nước về tuyên bố chung.
Về việc nâng tầm quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ lên đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Theo đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh một số phương hướng lớn để thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong đó có việc tiếp tục tăng cường hiểu biết lẫn nhau, thực hiện những nguyên tắc định hướng, tạo ổn định lâu dài, gặp gỡ.
Hợp tác cấp cao giữa các ngành các cấp, giao lưu nhân dân.
Tổng Bí thư hoan nghênh việc thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư và tăng trưởng kinh tế bao trùm.
Theo hướng đổi mới sáng tạo tiếp tục là nền tảng trọng tâm, động lực cho quan hệ hai nước và việc hai bên nhất trí tạo đột phá trong hợp tác về khoa học công nghệ.
Tổng thống Joe Biden bày tỏ sự vui mừng được đến thăm Việt Nam, cảm ơn sự đón tiếp trọng thị đối với cá nhân Tổng thống.
Và đoàn và vui mừng gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tổng thống nhấn mạnh chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử không chỉ đối với quan hệ hai nước, đối với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương và thế giới.
Nêu quan điểm của Hoa Kỳ về ủng hộ một khu vực mở, ổn định, an toàn, liên kết và thịnh vượng.
Tổng thống Joe Biden nhấn mạnh sự coi trọng đối với vai trò, vị trí của Việt Nam ở khu vực, đánh giá cao vai trò tích cực của Việt Nam trên nhiều vấn đề khu vực và toàn cầu.
Trong đó có vấn đề ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tổng thống khẳng định sự ủng hộ đối với vai trò trung tâm của ASEAN và mong muốn hợp tác với Việt Nam để đóng góp vào đoàn kết và thịnh vượng của ASEAN.
Tổng thống nhấn mạnh Biển Đông có vị trí quan trọng đối với thịnh vượng, ổn định quốc tế và khẳng định lại quan điểm của Hoa Kỳ về Biển Đông.
Ngài Tổng thống cũng nêu sự coi trọng của Hoa Kỳ những mục tiêu của khuôn khổ hợp tác kinh tế Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Tổng thống Joe Biden bày tỏ sự trân trọng đối với đất nước Việt Nam, đánh giá cao những thành tựu của Việt Nam về phát triển.
Đóng góp vào công việc quốc tế và những đóng góp vai trò lãnh đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ngài Tổng thống bày tỏ sự ủng hộ đối với sự phát triển của Việt Nam, trong đó có hợp tác kinh tế và khoa học công nghệ trong giai đoạn mới.
Trong đó có việc phát triển công nghệ điện tử, ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển năng lượng sạch.
Tổng thống Joe Biden đánh giá cao việc hai nước nâng cấp quan hệ lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, có lợi cho cả hai nước và lợi ích quốc tế chung.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng cuộc hội đàm đã diễn ra trong không khí hữu nghị, bình đẳng, hiểu biết, tôn trọng lẫn nhau, trao đổi sâu rộng, toàn diện và đạt kết quả tốt đẹp.
Những kết quả quan trọng của cuộc hội đàm và chuyến thăm của ngài Tổng thống Joe Biden sẽ đóng góp tích cực vào sự phát triển của quan hệ hai nước trong giai đoạn mới.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.